Thưa quý vị, trong 5 ngày nghỉ lễ, cảnh sát giao thông toàn quốc ghi nhận tình trạng người tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn là khá phổ biến.
Có những vụ tai nạn giao thông dẫn đến tử vong xuất phát từ hành vi vi phạm này.
Cụ thể, theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong 5 ngày nghỉ lễ, Cảnh sát Giao thông toàn quốc xử lý gần 49.400 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 15.850 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, chiếm tỷ lệ cao nhất trong số các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, vi phạm về tốc độ là hơn 10.600 trường hợp, trở quá số người quy định gần 870 trường hợp.
Tiếp đến là chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện và cuối cùng là vi phạm về ma túy là 33 trường hợp.
Bệnh viện Việt Đức cho biết trong kỳ nghỉ lễ, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận 80 ca cấp cứu do tai nạn giao thông.
Trong đó có nhiều ca nguy kịch do nạn nhân uống rượu bia rồi điều khiển phương tiện.
Liên quan đến vụ việc người đàn ông nước ngoài sát hại vợ.
Vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt. Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phong tỏa hiện trường tại căn biệt thự thuộc phường 4, thành phố Đà Lạt.
Trong tối ngày hai tháng 5, lực lượng chức năng đã khám nghiệm toàn bộ hiện trường căn nhà và thi thể nạn nhân.
Ghi nhận nhiều dấu vết, chứng cứ quan trọng.
Trước đó khoảng 16 h ngày 2 tháng 5, giữa nghi phạm Jacobus Johannes Kenter, quốc tịch Hà Lan và vợ đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã.
Nghi phạm đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong, sau đó mang theo dao bỏ trốn.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày, đối tượng bị bắt khi đang rút tiền tại một cây ATM trên địa bàn phường 1.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Phạm Văn Thắng và Nguyễn Thị Lan cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Hiện đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Vào ngày 30 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp.
Vụ công an huyện Trảng Bom phối hợp với công an xã Sông Chầu tiến hành kiểm tra căn nhà do Thắng và Lan thuê.
Ở ấp 4 xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom, qua đó phát hiện nhiều sổ sách ghi chép về việc cho vay tiền trả góp theo ngày.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 3 năm 2023 đến nay đã cho khoảng 40 người vay tổng số tiền khoảng 900 triệu đồng.
Lãi suất từ 304 đến 365% một năm, tổng số tiền thu lợi bất chính khoảng 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, Trà Vinh là tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó đồng bào dân tộc Khmer chiếm hơn 31%.
Để góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, lực lượng công an đã phối hợp với những người có uy tín trong đồng bào các dân tộc thiểu số.
Các chức sắc tôn giáo tuyên truyền, vận động người dân thực hiện chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đây cũng là cơ sở để tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhiều trường hợp vi phạm pháp luật đã được cảm hóa, giáo dục và được trao niềm tin để có thể vươn lên làm lại cuộc đời.
Từng vi phạm pháp luật, cuộc sống sau đó gặp nhiều khó khăn.
Nhưng anh Cao Sa Nguyệt đã luôn nhận được sự động viên khích lệ từ câu lạc bộ tuyên truyền cảm hóa giáo dục đối tượng trong cơ sở tôn giáo chùa Bảy Sào Giữa, xã Kim Sơn, huyện Trà Cú.
Được hỗ trợ vay vốn, không giới hạn thời gian hoàn vốn và không tính lãi, giúp anh có thêm chi phí để đầu tư đào ao thả nuôi tôm thẻ.
Kinh tế gia đình từ đó ngày càng khấm khá, giúp anh tự tin hơn để làm lại cuộc đời.
Trải nghiệm hoàn toàn mới, được ngắm nhìn toàn cảnh thủ đô từ trên cao, góp phần thu hút nhiều hơn du khách đến với Hà Nội. Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, tình trạng người tham gia giao thông vi phạm về nồng độ cồn là khá phổ biến.
Đã có những vụ tai nạn giao thông dẫn đến tử vong được xác định trong cơ thể người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 49.400 trường hợp vi phạm.
Thì có tới 15.852 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, chiếm tỷ lệ cao nhất trong số các hành vi vi phạm.
Tiếp đến là vi phạm về tốc độ 10.649 trường hợp, trở quá số người quy định 867 trường hợp, trở quá tải trọng 489 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 106 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 26 trường hợp và vi phạm về ma túy là 33 trường hợp.
Bệnh viện Việt Đức cho biết trong kỳ nghỉ trung bình mỗi ngày bệnh viện đã tiếp nhận 80 ca cấp cứu do tai nạn giao thông.
Trong đó có nhiều ca nguy kịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Tô Thanh Nguyên.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 4 tháng 4, tổ tuần tra thuộc công an huyện Long Hồ phát hiện Nguyên đang di chuyển trên đường.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn, đã tiến hành kiểm tra, phát hiện Nguyên đang tàng trữ 12 bịch ni lông.
Có chứa chất nghi là ma túy, khối lượng gần 9,6 gram. Qua giám định xác định là ma túy loại methamphetamine.
Tại cơ quan điều tra, Nguyên khai nhận vừa mua của một đối tượng không rõ họ tên với số tiền 1.500.000 đồng.
Chưa kịp sử dụng thì bị bắt giữ.
Theo số liệu báo cáo thống kê của công an các địa phương, trong 5 ngày nghỉ lễ trên cả nước đã xảy ra 30 vụ cháy.
Trong đó có 7 vụ là cháy nhà dân, một vụ cháy trung cư, 3 vụ cháy cơ sở kinh doanh, 4 vụ cháy cơ sở sản xuất.
Hai vụ cháy phương tiện giao thông, hai vụ cháy nhà ở kết hợp kinh doanh, hai vụ cháy rừng.
Và 9 vụ cháy loại hình khác.
Có 3 vụ do sự cố hệ thống, thiết bị điện và 27 vụ hiện đang được điều tra làm rõ.
Hậu quả làm 5 người bị thương, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.